Trong quý 1 năm 2019, tỉnh Yên Bái phát hiện 90 trường hợp người địa phương xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Chủ yếu đi làm thuê, tăng 13 người với cùng kỳ năm 2018.
Năm 2018, cơ quan chức năng tỉnh Yên Bái đã xử lý hành chính 56 vụ, 66 cá nhân vi phạm hành chính về xuất nhập cảnh.
Khởi tố một vụ, một bị can về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Để sớm chấm dứt tình trạng trên, cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Các ngành chức năng xử lý thật nghiêm những người, tổ chức lôi kéo người dân tham gia xuất cảnh trái phép.
Lực lượng chức năng tỉnh Yên Bái tiếp tục tiến hành lập hồ sơ quản lý và yêu cầu các trường hợp đã quay trở về.
Ký cam kết chấp hành nghiêm túc các quy định của pháp luật về xuất nhập cảnh.